Tỉnh ủy Lai Châu tổ chức lễ công bố các quyết định của Bộ Chính trị về công tác cán bộ và trao huân chương độc lập hạng nhì cho đồng chí Nguyễn Khắc Trử, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Lai Châu.
Dự lễ công bố có các đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Hà Ban, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Phát biểu tại lễ công bố và trao quyết định, đồng chí Trần Quốc Vượng thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư chúc mừng và giao nhiệm vụ cho tân Bí thư Tỉnh ủy Lai Châu Giàng Páo Mỉ.
Trên cương vị mới là người đứng đầu tỉnh, đồng chí tiếp tục phát huy phẩm chất tốt đẹp, kinh nghiệm trong quá trình công tác, lãnh đạo Đảng bộ và nhân dân các dân tộc trong tỉnh ngày càng phát triển, đưa Lai Châu sớm thoát khỏi tỉnh nghèo.
Phát biểu nhận nhiệm vụ, đồng chí Giàng Páo Mỉ, Bí thư Tỉnh ủy hứa sẽ phát huy tốt vai trò của người đứng đầu, từng bước đưa Lai Châu trở thành tỉnh trung bình trong khu vực miền núi phía Bắc.
Nhân dịp này, đồng chí Trần Quốc Vượng trao huân chương độc lập hạng nhì của Chủ tịch nước cho đồng chí Nguyễn Khắc Trử, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Lai Châu.